các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ô tô tải chở hàng nghìn gói thuốc lá ngoại nhập lậu. Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 50H14553 đang lưu thông trên quốc lộ 1D hướng ra Bắc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 4.300 gói thuốc lá các loại.
Toàn bộ số thuốc trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế điều khiển phương tiện là Lê Thanh Sang, trú tại tỉnh Đồng Tháp khai nhận là người được thuê vận chuyển.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một số lượng lớn dép nghi là giả nhãn hiệu cũng vừa được công an thành phố.
Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ sau khi kiểm tra kho của một hộ kinh doanh trên địa bàn phường Mỹ Quý.
Cụ thể, kiểm tra kho hàng của ông Võ Trường Vũ tại phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phát hiện trong kho có gần 100 đôi dép nam nhãn hiệu Nike nghi vấn là hàng giả nhãn hiệu.
Kg dây đai dùng để sản xuất dép và 452 kg đế dép không nhãn hiệu, không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vũ không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ số hàng để tiếp tục điều tra xác minh.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Và công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài.
Cầm đầu, móc nối với các đối tượng ở trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động.
43 máy tính cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Phan Mobile, sử dụng gần 300 ứng dụng.
Cho vay tiền trên điện thoại di động, liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính.
Để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng, kỳ hạn 7 ngày.
Với lãi suất hơn 2.000% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay, 40,1% còn lại các đối tượng.
Cho vay được hưởng lợi và gọi là các khoản phí và lãi suất.
Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay.
Là hơn 1.802 tỷ đồng, trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là hơn 322 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, truyền hình Công an Nhân dân đã liên tục.
Phản ánh về những cạm bẫy mà các đối tượng phạm tội câu kết với nhau.
Để đưa người Việt đi lao động trái phép tại nước ngoài.
Thực tế thì nhiều vụ lừa gạt nạn nhân sang nước ngoài để tìm kiếm công ăn việc làm.
Chỉ là vỏ bọc cho hành vi mua bán người.
Và cái kết sau cùng luôn là đe dọa tống tiền hay đòi tiền chuộc.
Là một trong những người hiếm hoi giữa hàng nghìn lao động trái phép trở về từ nước bạn.
Anh Nguyễn Trí Điện đã không thể hình dung nổi những ngày gian khổ.
Bị áp bức, đe dọa.
Nơi xứ người.
Nhưng khát khao trở về đoàn tụ bên người vợ và hai con còn nhỏ dại.
Đã khiến anh thực hiện việc giả mắc bệnh hiểm nghèo, cận kề với cái chết.
Qua nhiều ngày kiểm tra, không nghi ngờ nữa.
Chúng mới chở anh đến biên giới và bỏ mặc anh tại đó.
Được sự giúp đỡ của người dân, anh Nguyễn Chí Điện đã được trở về quê nhà. Tôi quyết định tôi giả bệnh, giả chết lên chết xuống như vậy, dầu hay gì.
Lấy tôi chét vô mắt cho sưng, rồi làm như tai biến gì đó là đi đơ đơ đơ đơ, ăn vô là tôi móc cổ tôi ói ói.
Trước công ty nó tụi Trung Quốc nó thấy hoảng hồn.
Nếu về tới Việt Nam được thì tôi rất mừng.
Tôi giái ăn lạc, ăn chay ăn lạc cạo đầu một tháng.
Không thể giả chết như anh Điện.
Nhưng đối với người đàn ông trú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau này.
Sau khi không thể chịu nổi cảnh bị bóc lột sức lao động.
Anh đã lấy hết can đảm nhảy từ lầu 3 của tòa nhà.
Sau đó vượt qua không biết bao nhiêu hàng.
Rào điện, mò mẫm trong đêm tối, tìm đường thoát khỏi địa ngục trần gian ấy.
Nếu có ai mà có ý định đi qua Cam làm việc thì thôi đừng có đi, ở bển như cái địa ngục vậy.
Gò bó làm việc thì bị đánh đập, không có lương, rồi ở nhà thì mọi người lo.
Từ những phản ánh và đơn cầu cứu của gia đình những người lao động đi nước ngoài.
Theo hình thức việc nhẹ lương cao.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt tay vào điều tra xác minh vụ việc.
Qua đó đã thu thập chứng cứ và khởi tố vụ án, bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Thanh Nhã sinh năm 2000, trú tại ấp 5, xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Văn Vũ, sinh năm 1978, trú tại ấp Rạch Mũi, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ, với chiêu trò việc nhẹ lương cao.
Vũ đã dẫn dụ được 19 người lao động gặp khó khăn tại các tỉnh Cà Mau, Hậu Giang, Đồng Tháp.
Còn Nhã dẫn dụ được 5 người lao động đưa sang Campuchia để lao động trái phép.
Chúng tôi là tăng cường cái tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Cũng như âm mưu, phương thức thủ đoạn của bộ tội phạm ở nước ngoài.
Cái thứ hai là điều tra nhanh chóng.
Xét xử những cái vụ án mà chúng tôi đang thụ lý.
Thứ ba là triển khai công tác phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Cũng như các đơn vị chức năng ở phía nước ngoài để tương trợ về tư pháp hình sự.
Để làm rõ cái băng ổ nhóm tội phạm ở nước ngoài.
Một điều nhức nhối là việc một số nạn nhân sau khi bị bán sang nước ngoài.
Và được gia đình chuộc về thì họ lại quay lại rụ rỗ bạn bè, người thân, người quen.
Đưa sang nước ngoài để được chia tiền lợi nhuận.

Sương máu của các trường hợp xuất cảnh trái phép.
Và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài nói trên là lời cảnh tỉnh.
Đối với tất cả người lao động.
Cần có cái nhìn thật tỉnh táo để lựa chọn địa chỉ đáng tin cậy.
Được tư vấn về pháp luật, quyền lợi và có công việc phù hợp với nhu cầu lao động.
Căn cứ tình hình thực tế, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Giảm thuế để hỗ trợ cho các doanh nghiệp vận tải.
Trong khi Bộ Tài chính đã quyết định bỏ 3 chế độ báo cáo trong lĩnh vực thuế.
Những thông tin kinh tế nổi bật này quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Ngày 22 tháng 7, Hà Nội công bố quyết định chứng nhận sản phẩm OCOP năm 2021 với 595 sản phẩm của 171 chủ thể. Các sản phẩm được Hội đồng đánh giá phân hạng sản phẩm OCOP của thành phố đánh giá phân hạng đủ điều kiện trình Ủy ban nhân dân thành phố quyết định công nhận. Trong đó có 367 sản phẩm đạt 4 sao, 228 sản phẩm đạt 3 sao. Hiện nay,
Hà Nội đang là đơn vị dẫn đầu cả nước về số sản phẩm ô cốp và số sản phẩm ô cốp cấp quốc gia.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng, qua khảo sát tình hình hoạt động.
Của các đơn vị kinh doanh vận tải trên toàn quốc cho thấy.
Doanh nghiệp vận tải đang gặp nhiều khó khăn, hoạt động cầm chừng.
Trong khi giá nhiên liệu tăng, chi phí nhiên liệu trong cơ cấu giá thành chiếm từ 35.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các cấp có thẩm quyền giảm thuế giá trị gia tăng.
Cho các dịch vụ vận tải, giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Bộ Tài chính quyết định bỏ 3 chế độ báo cáo trong lĩnh vực thuế.
Theo đó, ba chế độ báo cáo trong lĩnh vực thuế thuộc phạm vi quản lý được bãi bỏ.
Theo quy định tại Nghị định số 123 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định về hóa đơn chứng từ gồm.
Báo cáo tình hình nhận in, cung cấp phần mềm tự in biên lai điện tử, bảng kê thanh toán biên lai.
Bộ Tài chính công bố một chế độ báo cáo mới ban hành.
Là báo cáo tình hình sử dụng biên lai thu phí lệ phí đối với biên lai điện tử.
Thưa quý vị, thiếu hụt nguồn nhân lực là thực trạng chung của rất nhiều các cơ sở lưu trú.
Cũng như các doanh nghiệp, các đơn vị du lịch trong thời gian qua khi các hoạt động đã được phục hồi.
Song song với công tác tuyển dụng mới những lao động đã có kinh nghiệm, tìm nguồn cung ứng.
Từ các cơ sở đào tạo du lịch chính là giải pháp đã và đang được các đơn vị triển khai.
Để đáp ứng kịp thời yêu cầu công việc.
Phóng sự được chúng tôi thực hiện tại Đà Nẵng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, cũng như hầu hết các cơ sở lưu trú khác.
Rất nhiều nhân viên trong thời gian dịch bệnh nghỉ việc đã không trở lại.
Đi vào hoạt động song song với công tác tuyển dụng mới những lao động đã có kinh nghiệm.
Đơn vị đã liên hệ với trường Cao đẳng Du lịch Đà Nẵng để trường bố trí hơn 50 sinh viên vào thực tập tại đây.
Những em có nguyện vọng sẽ được tuyển dụng chính thức khi hoàn thành chương trình học.
Vào thời điểm hiện tại thì các bạn sinh viên cũng có cơ hội.
Rất là lớn, đặc biệt là bộ phận lễ tân, bộ phận buồng phòng và bộ phận nhà hàng.
Thì khi mà các bạn kết thúc thực tập, bên mình tuyển các bạn trở thành nhân viên chính thức.
Cơ hội việc làm của tụi em sẽ rất là lớn và hiện tại là doanh nghiệp tại khách sạn.
Bella Maison Barosen Đà Nẵng thì tạo rất nhiều cơ hội cho chúng em để làm việc tại hôm nay.
Từ tháng 3 đến nay, 90% của gần 1.300 sinh viên tốt nghiệp tại trường Cao đẳng Du lịch Đà Nẵng.
Đã được doanh nghiệp tuyển dụng.
Hiện nhà trường có một trang fanpage như một sàn giao dịch việc làm kết nối với các doanh nghiệp.
Để tiếp nhận thông tin tuyển dụng nhân sự từ các đơn vị này.
Lượng tương tác tăng cao trong thời gian qua. Trang này thì hàng ngày đều có các thông tin của các doanh nghiệp đưa lên. Và.
Cái mức độ tăng của cái trang này thì lên là cấp số nhân, cái số lượng người truy cập cũng như số lượng người theo dõi cũng rất là đông. Và bước thứ hai nữa là hiện nay là cái nhu cầu nguồn nhân lực của du lịch hiện nay đang rất thiếu. Các doanh nghiệp là luôn luôn hàng ngày đều có các doanh nghiệp gọi điện cho trường để mà đề nghị hỗ trợ.
Không chỉ là tuyển dụng trước mắt, nhiều tập đoàn lớn cũng đã ký kết với các cơ sở đào tạo.
Về việc tuyển dụng sinh viên du lịch vào làm việc trong thời gian dài.
Như việc ký kết giữa Đại học Đông Á Đà Nẵng và công ty cổ phần Vinpearl.
Về việc hợp tác đào tạo, cung ứng 10.000 sinh viên làm việc trên toàn hệ thống Vinpearl Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Chúng tôi thấy rằng qua cái việc này thì là giữa doanh nghiệp, giữa trường phối hợp với nhau.
Để đào tạo đáp ứng được nhu cầu doanh nghiệp, đặc biệt là phục hồi cho cái việc doanh nghiệp.
Phục hồi lại sau Covid chúng tôi thấy rất là tốt và rất là quan trọng.
Du lịch đang phục hồi rất là nhanh thì cái cơ hội việc làm cho các em vô cùng lớn.
Tại vì qua trao đổi với các doanh nghiệp thì hầu như các doanh nghiệp đều thiếu hụt cái nguồn.
Lao động. Đại dịch Covid 19.
Đã khiến du lịch đóng băng thời gian dài, phần đông lao động trong lĩnh vực này bị mất việc.
Đã quyết định chuyển sang làm công việc khác, để lại khoảng trống về nhân sự khi du lịch phục hồi.
Đây lại chính là cơ hội cho sinh viên du lịch tốt nghiệp tìm kiếm cơ hội việc làm trong giai đoạn này.